Suốt chiều dài lịch sử của mình, làng Hú không chỉ là địa chỉ đỏ, là nơi ghi dấu hình ảnh lá cờ cách mạng tung bay trên ngọn cây gạo.
Đã thôi thúc nhân dân trong vùng cùng đứng lên khởi nghĩa giành chính quyền, đóng góp vào thành công của cách mạng tháng 8.
Mà kể cả sau này, nhân dân làng Hú đã luôn kiên cường lập nhiều thành tích.
Trong lịch sử Đảng bộ tỉnh Thái Bình, không thể thiếu trang sử vẻ vang, làng Hú, địa chỉ đỏ cách mạng.
Ghi nhận những đóng góp to lớn của nhân dân làng Hú, năm 19.
Thủ tướng Phạm Văn Đồng đã tặng bằng có công với nước, với tập thể nhân dân nơi đây.
Dẫn chúng tôi đi thăm và giới thiệu về các sự kiện lịch sử cách mạng tại làng Hú là đồng chí Nguyễn Văn Tựa.
Người sinh ra, lớn lên và trưởng thành từ nền tảng phong trào cách mạng làng Hú.
Do các bậc cha, chú của ông đặt nền móng gây dựng. Năm nay, ông vừa tròn 60 năm tuổi Đảng. Ông ơi, cái đình này là có những chữ ở trên kia là ghi cái gì đấy ạ? Thì bốn chữ trên là ghi là Thạch Bi Quốc Sử, tức là cái lịch.
Làng này là được ghi trong bia đá Quốc Tử Giám. Chính ở đây là có phong trào chống giặc ngoại xâm năm 43 thời của Trưng ấy.
Ở đây có bốn người con đứng lên dựng cờ chiêu binh, 7 vạn tân binh từ phủ Khoái Châu tới phủ Tiên Hưng, Thái Bình để chống giặc ngoại xâm thắng lợi.
Được bà Trưng phong đẳng cấp cho nên là người ta chọn địa điểm về đây để hoạt động cách mạng và cũng là địa điểm giữ được an toàn cho trong kháng chiến nữa.
Vâng ạ, những người làm cách mạng đầu tiên từ khi thành lập Đảng thì là những người nào ạ?
Ở đây đầu tiên ấy là ông Nguyễn Xuân Kiểm.
Ông Nguyễn Xuân Kiểm.
Được kết nạp vào Hội Thanh niên Cách mạng Đồng chí Hội năm 1929 tại chùa Bụt Hưng Yên.
Cái người thứ hai là ông Nguyễn Văn Bảy kết nạp nhà tù Thái Bình từ tháng 1 năm
1930 là đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tham gia cách mạng thì ông về hoạt động ở tại khu vực làng Hú, ở đình Hú, ở nhà nhà ông ấy nữa.
Vậy chi bộ Đảng đầu tiên của thành lập ở.
Đây thì vào ngày tháng năm nào không?
Vào năm 1937 thành lập là có 7 đảng viên.
Sau đấy các đồng chí lãnh đạo cách mạng cao cấp có về đây hoạt động không và có sự lãnh chỉ đạo như thế nào ạ?
Cụ thể về đây nhiều nhất, ăn ở thường xuyên đây là ông Hoàng Quốc Việt.
Đã đóng giả là ông tự chùa.
Thì thường xuyên đi về chùa ở đây, đình ở đây để hoạt động.
Thế còn các ông kia cũng có về đây ăn ở.
Hành thì là các ông Già Đồi, Trần Độ, ông Ngô Chí Đông và Quế.
Cái bốn chữ này là bốn chữ hùng triều trụ quốc.
Nó có đình để xây dựng từ năm đời nhà Hùng rồi.
Hai chữ này chữ đại tự thế là trung yếu.
Nhưng mà khi thời kỳ bí mật nó về nó quay bắt.
Thì đồng chí hoạt động cách mạng người ta ấy.
Trốn lên đây, ẩn ở đây thì nó không bắt được.
Không ở đây.
Và cấm cấm lối ra ngoài đồng.
Cùng với đình thì chùa Làng Hú cũng là địa điểm diễn ra nhiều sự kiện quan trọng.
Là nhân chứng lịch sử cho các hoạt động cách mạng tại Thái Bình thời kỳ tiền khởi nghĩa.
Tháng Chạp năm Canh Thìn.
Họp ở đây là bàn vấn đề để giành chính quyền khởi nghĩa ở tại chùa này.
Ông Trần Thọ đại diện thanh niên.
Bà Quế lại.
Cho phụ nữ, ông già Đồi và ông Tú Chất và ông Minh.
Về họp ở đây là cùng với 15 cán bộ họp bàn quyết định những vấn đề.
Một là cử đại biểu đi hội nghị trung ương.
Hai, quyết định ngày giành chính quyền.
Ba là cấp thóc của Nhật để chia cho dân.
Bôn là diệt chữ tên Đá Bôn.
Chống phá, bắt phá cách mạng.
Không chỉ là nơi diễn ra các cuộc họp giành chính quyền.
Mà chùa còn là cơ.
Sở bí mật che giấu, nuôi dưỡng các chiến sĩ cách mạng từ Trung ương và tỉnh Thái Bình.
Về nằm vùng trực tiếp, chỉ huy của cách mạng trong toàn huyện Hương Nhân.
Để đảm bảo an toàn, cơ sở cách mạng tại chùa đã đào hầm bí mật thông từ chùa sang đình.
Vị trí cửa hầm ngày đó thì nằm ở đâu không?
Đây cái vị trí hầm bây giờ nó che khuất này không trông thấy nó ở đây.
Các đồng chí đào thông sang bên kia cửa hầm bên kia là ở đình.
Để các đồng chí hoạt động cách mạng. Chỗ này, chỗ cửa Đức Ông này thì nó.
Thằng nào nó vào. Cái nghĩa thì của cái cửa hầm này nó như thế. Vâng, cái là chọn nơi linh thiêng nhất là chúng ta đào cửa hầm dữ dội nhất. Trong khí thế sục sôi căm thù của nhân dân trước các cuộc đàn áp.
Siêu cao thuế nặng của địa chủ và chính quyền thực dân.
Năm 1941, thực hiện nghị quyết của Đảng.
Chuẩn bị cho tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Làng Hú được Đảng bộ tỉnh Thái Bình chọn là một trong những địa điểm quan trọng treo cờ.
Phát động phong trào khởi nghĩa giành chính quyền đến toàn dân.
Ngày đấy thì ở Hưng Yên thì đã có bao nhiêu điểm treo cờ không?
Tỉnh quyết định là treo cờ ở đây là 4 địa điểm.
Địa điểm ở Hú, làng Hú là một, địa điểm ở Đình Dương thôn là hai.
Địa điểm mà cây đa cầu Huế là ba.
Địa điểm thứ bốn là cây đa.
Ở Tẻ Khánh Mỹ. Bốn nơi này phải treo cờ vào đêm 30 ra ngày mùng 1 Tết Tân Tỵ năm 40.
Vì sao lại chọn cái cây gạo này là địa điểm treo cờ không?
Treo cái gạo nó cao, khó anh trèo lên phá xuống được.
Thế còn bốn địa điểm quyết định như thế.
Như ba địa điểm kia anh ấy treo thấp quá.
Nó lên hạ sáng ra đây nó hạ được ngay.
Như cây gạo trước ấy, to 5, 10 ôm thế này, nó cao ngất lên, không ai trèo được.
Chỉ có ông Bảy người đó là trèo lên treo lá cờ.
Thì cái gạo ấy to đó, cái gạo thì kháng chiến chống Pháp là hạ xuống phục vụ chiến trường.
Chứ cây gạo này trồng về sau, sau khi kháng chiến chống Pháp mới trồng.
Mà giờ nó đã to thế này rồi.
Mà cái lá cờ bây giờ nhạc sĩ Phạm Minh ở Bộ Văn hóa về viết cái bài.
Từ ánh cờ thao làng hú tung bay.
Đấy, nên nó toàn ra rộng khắp tất cả các nơi khác.
Cái vị trí cao nhất này mà treo cờ.
Thì kêu gọi được sự khởi nghĩa của tất cả các dân xung quanh.
Chuẩn bị cho khởi nghĩa là kéo cờ đấy, cờ cách mạng là có rồi.
Khởi nghĩa lên rồi tham gia đi biểu tình.
Đấy là cái ý nghĩa của cái kéo cái lá cờ.
Đặt ở vị trí này khí linh thiêng để người ta hiểu hai đường giao thông.
Ban nó cao nhất, không có điểm trong huyện này.
Không có cái nơi nào có cây gạo cao như ở cây gạo này.
Cũng chính từ cái nôi cách mạng này.
suốt trong giai đoạn từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
đến năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Người dân làng Hú đã tiếp tục rào làng kháng chiến.
Lập ấp phá tề, kiên cường không theo giặc.
Quyết tâm nuôi giấu, bảo vệ cán bộ, bộ đội đóng quân ngay trong làng.
Đồng thời là hậu phương vững chắc cho tiền tuyến đánh Mỹ.
Lịch sử cách mạng luôn khắc ghi tinh thần quả cảm của nhân dân làng Hú.
Một làng nhỏ mà có 99 gia đình rào làng kháng chiến.
Gần 99% lượt người trẻ tuổi ra chiến trường.
Hai người đã anh dũng hy sinh.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Lão thành cách mạng.
Người được tặng thưởng huân chương, huy chương kháng chiến.
Bằng Tổ quốc ghi công.
Trong đó có ông Nguyễn Văn Khâm.
Người tiên phong giác ngộ cách mạng.
Và cũng là người liệt sĩ đầu tiên của huyện Hưng Hà.
Ý thức được cái tầm quan trọng của một cái nôi lịch sử văn hóa làng Hú.
Thì trong những năm qua và đặc biệt là những năm tới.
Thì huyện ủy Hưng Hà nói chung và cơ quan tuyên giáo chúng tôi nói riêng.
Đã luôn luôn chú trọng công tác tuyên truyền.
Trong cán bộ đảng viên, trong toàn thể nhân dân trong huyện.
Đặc biệt là trong thế hệ trẻ.
Nhận thức rõ được cái truyền thống hào hùng.
Một cái tinh thần cách mạng của làng Hú.
Và trên cơ sở đó thì phát huy cái truyền thống tự hào của mình để có trách nhiệm hơn.
Trong cái tham gia thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Với ý chí.
Không chịu khuất phục kẻ thù.
Sẵn sàng hy sinh sương máu cho Tổ quốc.
Tập thể nhân dân làng Hú được Thủ tướng Phạm Văn Đồng tặng bằng có công với nước.
Đình Làng Hú được công nhận là khu di tích lịch sử cấp quốc gia.
hículos thu hút thủ tướng văn đồng bắt đầu được tổ quốc